Ở khu vực thành thị là 900.000 đồng một người một tháng, chuẩn cận nghèo ở nông thôn 1 triệu đồng một người một tháng và 1 triệu 300 nghìn đồng ở khu vực thành thị.
Sự điều chỉnh này khiến hộ nghèo, hộ cận nghèo tăng lên tới 20%.
Điều này làm tăng thêm gánh nặng ngân sách.
Theo tính toán, ngân sách hỗ trợ theo chuẩn nghèo, cận nghèo mới sẽ tăng tới 15.000 tỷ đồng so với giai đoạn trước.